Thưa quý vị, Bộ Chỉ huy Trung tâm của quân đội Mỹ cho biết các lực lượng Mỹ đã tấn công và phá hủy một tên lửa đất đối không của lực lượng Houthi ở Yemen trong ngày 1 tháng 3.
Theo tuyên bố của Trung tâm Quân đội Mỹ, vào chiều ngày 1 tháng 3 theo giờ địa phương, các lực lượng Mỹ đã tiến hành cuộc tấn công tự vệ chống lại một tên lửa đất đối không của lực lượng Houthi vốn chuẩn bị được phóng.
Quân đội Mỹ xác định tên lửa này là mối đe dọa sắp xảy ra đối với máy bay Mỹ trong khu vực.
Trung tâm của quân đội Mỹ cũng thông báo Houthi tối ngày 1 tháng 3 đã phóng một tên lửa chống hạm vào Biển Đỏ, song không gây ra các tác động thiệt hại đối với bất kỳ con tàu nào.
Trước đó, Mỹ và Anh đã mở nhiều đợt tập kích nhằm vào Houthi để đáp trả việc lực lượng này tấn công các tàu hàng trên Biển Đỏ, song chưa ngăn được các hành động này.
Các đợt tập kích nhằm vào tàu hàng trên Biển Đỏ làm tăng phí bảo hiểm và buộc nhiều hãng vận tải phải tránh tuyến đường qua khu vực.